Tiếp ông Grehan, Thứ trưởng Thương mại Vương quốc Anh và ông Ian Raymond Heston.
Chủ tịch tập đoàn Enterprise Energy Anh đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam để xúc tiến.
Dự án điện gió ngoài khơi tại Bình Thuận vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá.
Cao nỗ lực của Thứ trưởng Thương mại Anh trong việc thúc đẩy hợp tác song phương, đánh giá cao.
Kinh nghiệm của cá nhân ông Ian Hutton trong lĩnh vực phát triển năng lượng và năng lực của tổ hợp.
Nhà đầu tư. Thứ trưởng Thương mại Anh Grehan cho rằng Anh có nhiều kinh nghiệm trong phát triển.
Năng lượng tái tạo như điện gió, điện mặt trời. Hiện nay Anh có công suất điện gió ngoài khơi lớn.
Nhất thế giới. Ông tin tưởng nếu dự án điện gió này thành công ở Việt Nam sẽ đóng góp rất lớn.
Vào sự phát triển của Việt Nam. Thủ tướng đề nghị nhà đầu tư phối hợp chặt chẽ với các cơ quan.
Liên quan của Việt Nam kịp thời báo cáo các khó khăn vướng mắc nhằm thúc đẩy dự án được triển khai.
Thuận lợi, suôn sẻ nhất.